Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, khối khí mát cuối mùa sẽ là cứu cánh giúp cho miền Bắc chấm dứt nắng nóng.
Dự báo gần sáng và ngày mai nó sẽ ảnh hưởng xuống tới khu vực phía bắc của nước ta.
Khiến cho khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc có mưa, mưa rào và rông.
Sau đó vùng mưa rông mở rộng xuống tới khu vực đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Rồi lan sang cả khu vực Hòa Bình và Sơn La.
Với lượng mưa từ 10 ba mươi mm, cục bộ có nơi mưa to trên 70 mm.
Những cơn mưa sẽ làm cho nền nhiệt ở các tỉnh thành phố khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong đó có thủ đô Hà Nội giảm xuống dưới mức 35 độ, nắng nóng chấm dứt.
Còn đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ, nóng sẽ chỉ còn xảy ra ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Nhưng với mức nhiệt không còn quá gắt mà giảm xuống còn từ 35 đến 37 độ.
Mưa xuống sẽ giúp giảm nóng.
Nhưng sự tranh chấp giữa khối khí cực nóng và khối khí mát có khả năng kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc sét và nhất là hiện tượng mưa đá rất hay xuất hiện trong những ngày gần đây, vì thế người dân cần đặc biệt lưu ý.
Với miền Trung, khả năng khối khí mát gây mưa là không nhiều, có chăng chỉ là những cơn mưa rông trong chiều và tối mai.
Ở khu vực phía tây của Thanh Hóa và Nghệ An.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của khối khí mát cũng làm cho vùng thấp nóng suy yếu.
Nên ngày mai nền nhiệt ở khu vực phía bắc của miền Trung.
Sẽ giảm rõ.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nhiệt độ giảm còn từ 34 đến 36 độ, trời chỉ còn nóng cục bộ.
Trong khi đó, khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cũng giảm còn từ 35 đến 38 độ.
Nóng gắt chỉ còn xảy ra vài nơi.
Với khu vực các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên, trời vẫn nóng gay gắt trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao từ 37 đến 40 độ.
Tuy nhiên, số điểm có nhiệt độ cao trên 40 độ thì sẽ giảm hẳn.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết của ngày đầu tháng 5 cũng có những chuyển biến trong chiều và tối mai.
Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rông nhiều hơn.
Ở khu vực Tây Nguyên, mưa rông sẽ xảy ra rải rác.
Còn ở khu vực Nam Bộ thì cả miền Đông lẫn miền Tây đều có mưa rông cục bộ.
Còn trong ngày mai trên cả hai khu vực vẫn có nắng mạnh.
Nóng vẫn xảy ra trên diện rộng với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên là từ 35 đến 37 độ.
Nam Bộ là từ 35 đến 38 độ.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn có gió Nam mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, gió giật trên mức cấp 7.
Gần sáng và ngày mai thì có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.